Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sisulit.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị cấp cao Hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ ba vào sáng nay theo hình thức trực tuyến.
Tham dự hội nghị còn có Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường, Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha và Tổng thống Myanmar U Win Myint.
Phát biểu khai mạc hội nghị Mekong Lan Thương lần thứ ba thì Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit nhấn mạnh.
Trong bối cảnh diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, hội nghị lần này được tổ chức đã thể hiện sự đoàn kết của các nước.
Hướng tới sự thịnh vượng chung của các nước Mekong.
Thông qua các cơ chế hợp tác được xây dựng giữa các nước, trong đó Quỹ hợp tác đặc biệt Mekong Lan Thương đã tạo cơ sở.
Để các nước dọc sông Mekong phát triển và phục hồi kinh tế trong tình hình đại dịch COVID-19, thích ứng với tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh sau 5 năm hình thành và phát triển.
Hợp tác Mekong Lan Thương đang phải đối mặt với đại dịch COVID-19, an ninh phi truyền thống và thách thức toàn cầu.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn các nước nỗ lực cùng nhau hợp tác để có thể phục hồi phát triển kinh tế.
Ứng phó với đại dịch COVID-19, lưu thông hàng hóa, quản lý nguồn nước.
Mang lại cuộc sống ấm no, hòa bình, thịnh vượng cho người dân Mekong Lan Thương.